Là Oanh Hà, chị ruột của Dung Hà, vì cầm đầu đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia. Oanh được cơ quan công an xác định là nhân vật đầu não trong đường dây cung cấp ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ mà Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an vừa triệt phá vào ngày 24 tháng 5 vừa qua. Tuy nhiên, bà trùm này đã bỏ trốn. Do vậy, cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra lệnh truy nã quốc tế đối với Oanh. Liên quan đến vụ án này, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã tiến hành bắt khẩn cấp 7 đồng bọn của Oanh.
Trong đó Nguyễn Thị Huệ ở tp hcm, Phạm Thị Bình và Đồng Dương Nam quê Hải Phòng là mối tiêu thụ ma túy lớn nhất trong đường dây của Oanh.
Tiến hành khám xét tại 9 địa điểm, cơ quan công an đã thu giữ thêm 39 bánh heroin, 30 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 103.000 viên thuốc lắc và nhiều tăng vật liên quan trong đường dây. Kiểm tra hành lý cá nhân nam hành khách nhập cảnh từ Angola, hải quan.

Với tổng trọng lượng hơn 7 kg được cất giấu trong hành lý cá nhân như hộp sữa bột, thực phẩm, quần áo, giá trị lô hàng ước tính gần 8 tỷ đồng.
Hải quan sân bay Tân Sơn Nhất đang tiến hành khởi tố vụ án, phối hợp với các cơ quan chức năng để điều tra và làm rõ đường dây vận chuyển trái phép sừng tê giác châu Phi về Việt Nam.
Sau 5 ngày xét xử và nghị án vào ngày 16 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án đối với hai bị cáo có quốc tịch.
Nigeria là Ihoba Augustine Chinoso, 32 tuổi, và Onu Chinoso Peter, 33 tuổi, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan tới vụ án, các bị cáo Nguyễn Thị Ngọc, trú tại tp Hcm, Lê Thị Mai Phương, Trần Viết Hùng cùng trú tại Hà Nội.
Lê Văn Nhóc, chú tại tỉnh Tây Ninh, Phạm Trường Thành, chú tại tỉnh Đồng Nai, Nguyễn Văn Hải, chú tại tỉnh Bình Thuận, cùng hầu tòa về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, lợi dụng mạng xã hội, các bị cáo người Nigeria.
Chủ động kết bạn với phụ nữ Việt, sau đó những người này hứa sẽ gửi tiền và quà từ nước ngoài về tặng.
Bằng thủ đoạn trên, nhóm người này đã gài bẫy 11 người phụ nữ, chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt Ihoba Augustine Chinoso 16 năm tù và Onu Chinoso Peter 12 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và 6 bị cáo khác lĩnh từ 8 tới 20 năm tù về cùng tội danh.
Chiều qua ngày 16 tháng 7, Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã phá ổ đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Đồng thời tạm giữ 4 đối tượng để điều tra và làm rõ về hành vi đánh bạc.
Vào khoảng 15 giờ cùng ngày tại quán cà phê Cô Gái thuộc ấp 1 xã An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng công an đã phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Tuấn có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra, công an đã phát hiện trong điện thoại của Tuấn có hàng chục tin nhắn về nội dung cá cược bóng đá.
Của trận chung kết World Cup 2018 với tổng số tiền giao dịch gần 25 triệu đồng.
Liên quan đến đường dây cá độ với Tuấn, công an tp Biên Hòa đã bắt giữ các đối tượng.
Lương Thành Thuận, Nguyễn Văn Hiếu và Nguyễn Anh Tú để điều tra về hành vi đánh bạc.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo trên.